Vụ việc cá chết hàng loạt trên khu vực thượng nguồn sông Sài Gòn, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Phước cho biết đã xác định được nguyên nhân dẫn đến hiện tượng trên.
Theo đó, nguyên nhân chính là do nguồn nước đã bị ô nhiễm bởi các chất hữu cơ và hàm lượng oxy hòa tan trong nước rất thấp.
Theo kết quả kiểm tra, qua khảo sát và lấy mẫu phân tích của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Phước cho thấy.
Mặt nước suối Du nằm ở địa bàn ấp 4, xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Đoạn từ khu vực cách điểm xả nước thải của nhà máy chế biến tinh bột mì của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất Wu Sun.
Khoảng 200 m về phía thượng nguồn và 1 km về phía hạ nguồn có các chỉ số gây ô nhiễm đều vượt ngưỡng.
Đồng thời, hàm lượng oxy hòa tan trong nước không đủ để cá sống sót.
Liên quan đến vụ việc này, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Phước đã chỉ đạo thanh tra sở.
Phối hợp với các cơ quan chuyên môn tiến hành kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất Hu Sun để xử lý và trả lời cho người dân về thực trạng ô nhiễm trên suối Du.
Trước đó, người dân thuộc khu vực Suối Du đã rất lo lắng khi phát hiện một số lượng lớn cá tự nhiên chết hàng loạt trên mặt nước.